Mời quý vị và các bạn đến với bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Thưa quý vị, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương báo cáo Bộ Y tế về việc triển khai thực hiện và thu phí xét nghiệm COVID-19, xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Tại địa phương trước ngày 18 tháng 10 năm 2021. Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh, thành phố.
Việc xét nghiệm để phát hiện và kiểm soát dịch bệnh tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh là rất cần thiết.
Tuy nhiên, theo phản ánh vẫn có tình trạng một số cơ sở chưa thực hiện đúng chỉ định và mức giá theo hướng dẫn.
Đơn cử ngày 10 tháng 10 năm 2021, các phương tiện truyền thông báo chí đã phản ánh về việc thu phí xét nghiệm COVID-19.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội tại một số nơi giá quá cao.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế đề nghị thủ trưởng các đơn vị rà soát toàn bộ, thanh tra kiểm tra việc thực hiện.
Theo quy định của pháp luật, hướng dẫn của Bộ Y tế đối với việc thực hiện và thu phí xét nghiệm covid mười chín.
Tại các cơ sở xét nghiệm covid mười chín trực thuộc.
Nghiêm túc thực hiện đúng các hướng dẫn của Bộ Y tế về xét nghiệm COVID-19 trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Không để tình trạng lạm dụng xét nghiệm tạo gánh nặng cho người bệnh, đặc biệt là người bệnh mãn tính phải điều trị dài ngày.
Đối với Sở Y tế Hà Nội và Sở Y tế Tp Hcm, khẩn trương báo cáo Bộ Y tế về việc triển khai thực hiện.
Và thu phí xét nghiệm covid mười chín, xử lý nghiêm các sai phạm nếu có tại địa phương trước ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Trước việc số ca mắc COVID-19 mới đang giảm dần, thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch từ giữa tháng 10 đến tháng 12 năm 2021.
Đóng cửa các bệnh viện giã chiến.
Đặc biệt, ưu tiên đóng cửa sớm các bệnh viện dã chiến bố trí tại các trường học và ký túc xá.
Trả lại mặt bằng cho học sinh sinh viên chuẩn bị trở lại trường học.
Cụ thể trong ngày 16 tháng 10, thành phố đóng cửa bệnh viện dã chiến số 1 tại ký túc xá thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Và liên quan đến việc tiêm phòng vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Sở Y tế tp Hcm dự kiến tiêm chủng bắt đầu từ ngày 22 tháng 10 và sẽ có khoảng 780.000 trẻ em trong độ tuổi này được tiêm chủng.
Trong khi đó, các tỉnh Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Sơn La, Thừa Thiên Huế, Lâm Đồng vừa có văn bản điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Như Vĩnh Phúc sẽ cách ly tập trung đối với người đi về từ các vùng dịch cấp độ 3 và 4.
Bắc Giang, người từ vùng xanh, vùng vàng, vùng cam không cần kết quả xét nghiệm.
Sơn La, người về từ vùng cam tiêm đủ hai liều vaccine tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và Thừa Thiên Huế yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Có giá trị trong 72 giờ.
Phường Mai Động, Hoàng Mai, Hà Nội vào sáng nay ngày 16 tháng 10.
Đã cách ly y tế tạm thời tòa nhà thuộc chung cư New Horizon City thuộc 87 Lĩnh Nam.
Sau khi có ca dương tính với ncov.
Và ca dương tính nCoV là nam 39 tuổi, người này từ Bà Rịa Vũng Tàu về Hà Nội ngày 13 tháng 10.
Với kết quả xét nghiệm ban đầu âm tính.
Tuy nhiên, sau khi người này tự cách ly trong khu căn hộ trung cư.
Thì đến ngày 15 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Kết quả dương tính với ncov.
Bước đầu xác định có 3 F1 là người đi cùng thang máy.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân phường Mai Động Hoàng Mai áp dụng biện pháp cách ly y tế tạm thời.
Tòa nhà thuộc trung cư New Horizon.
Đây là nơi ca dương tính ncov sinh sống.
Theo CDC Hà Nội, từ 18 h ngày 14 tháng 10 đến 18 h ngày 15 tháng 10.
Hà Nội đã ghi nhận một ca dương tính tại huyện Phú Xuyên đã được cách ly.
Đây là số ca mắc thấp nhất trong một ngày kể từ 2 tuần qua mà Hà Nội ghi nhận. Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
hà nội đã ghi nhận một ca dương tính tại huyện phú xuyên đã được cách ly
Tp hcm trong việc cho vay vốn trực tuyến tín chấp bằng số điện thoại từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, Trần Văn Kiều trú tại thành phố Gia Nghĩa.
Với vai trò chủ mưu cầm đầu đã cấu kết với các bị cáo trên làm giả các loại giấy tờ.
Chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, hồ sơ vay vốn giả để vay tiền của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Quá trình giải ngân cho vay có nhiều hồ sơ khách hàng không thanh toán nợ.
Nên ngân hàng Thịnh Vượng đã cử nhân viên xác minh nhưng không tìm được các khách hàng này.
Vì vậy, ngân hàng đã gửi đơn tố cáo hành vi vi phạm của các đối tượng đến cơ quan công an tỉnh Đắk Nông.
Với thủ đoạn trên, Kiều cùng các đối tượng liên quan đã làm giả 108 bộ hồ sơ vay vốn của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Văn Kiều 23 năm tù, các bị cáo còn lại chịu mức án từ 2 năm 6 tháng đến 14 năm tù giam.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công.
Một điểm đá gà nằm sâu trong các vườn nhãn, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống trên địa bàn ấp Rồng Giữa B, xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba con gà đá, 20 xe gắn máy, số tiền gần 60 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thời gian qua, tình hình tội phạm nói chung và tội phạm trộm cắp nói riêng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã được kiềm chế và kéo giảm.
Tuy nhiên, tội phạm trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Và để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đầu tuần tháng 7 năm 2021.
khi đi thăm đồng trở về nhà ông nguyễn đức thuần sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
1956, trú tại thôn Núm, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Phát hiện 74 triệu đồng và một cây vàng SJC để trong kết sắt của gia đình đã bị mất.
Thực ra mà nói cũng có chút mất cảnh giác.
Vì là tôi nghĩ là không đi đâu lâu mà lại không khóa cổng, không khóa cửa, không đóng cổng.
Đây là một điều là cũng là mất cảnh giác.
Tôi nếu có.
Có.
Chia sẻ với mọi người là nên đề cao cảnh giác tốt hơn.
Mà để tài sản cũng nên có một cách để tốt hơn tôi vì tôi đã có cái sơ suất.
Vào cuộc điều tra, một ngày sau, lực lượng công an thành phố Bắc Giang đã xác định đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên là Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1983, trú tại phường Trần Nguyên Hãn, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, Dũng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tôi đã lấy chìa khóa mở ra và phát hiện ở bên trong két sắt có 74 triệu đồng.
Tôi đút vào túi quần, sau đó thì tôi nhìn thấy có một miếng vàng SJC, loại một lượng vàng.
Tôi đút vào túi quần, sau đó thì tôi đi ra ngoài cổng.
Gần đây nhất vào cuối tháng 9 năm 2021.
Trên địa bàn huyện Hiệp Hòa liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp.
Chủ yếu là các tài sản thang sắt, dây điện, cầu máy gặt lúa, xe lôi.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm và sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Nhận định đây là những đối tượng hoạt động chuyên nghiệp, liều lĩnh, gây bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Công an huyện Hiệp Hòa đã đấu tranh và làm rõ thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên.
Là một nhóm có 5 đối tượng.

Từ các vụ án trên có thể thấy thủ đoạn của tội phạm trộm cắp tài sản không mới.
Các đối tượng thường lợi dụng sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân trong việc trông coi.
Bảo vệ tài sản, đặc biệt là ở những nơi gần đường giao thông hoặc những công trường.
Nơi vắng người qua lại để trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, gần đây, tội phạm trộm cắp tài sản đang có xu hướng câu kết, móc nối giữa các đối tượng.
Trong và ngoài địa bàn hoặc hình thành ổ nhóm hoạt động liên tuyến, liên hiệp và khép kín.
Từ khâu trộm cắp đến tiêu thụ tài sản trộm cắp, gây khó khăn cho công tác điều tra, xử lý và thu hồi tài sản bị mất.
Thủ đoạn của chúng bây giờ thì nó không đơn thuần là trộm cắp theo kiểu nhỏ lẻ hoặc là hoạt động đơn lẻ.
Mà chúng sẽ có sự cấu kết từ 2 cho đến có thể là đến 4 đối tượng tham gia thực hiện hành vi phạm tội.
Và chúng cũng có cái sự phân vai trong cái vấn đề thực hiện hành vi.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Điều quan trọng nhất vẫn là ý thức cảnh giác của mỗi người dân trong việc tự bảo quản tài sản.
Tránh để xảy ra những tình huống sơ hở, tạo điều kiện cho kẻ xấu lợi dụng, thực hiện hành vi phạm tội.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Văn Đức.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Lôi, xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 2,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Sầm Văn Đức, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm mới, xã Quang Yên, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Hồ Minh Thuận sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Giang, xã Điện Trung, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bị công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.

Đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.